Trước tình hình diễn biến thời tiết phức tạp, mưa lớn kéo dài ở khu vực miền núi phía Nam tỉnh Quảng Nam.
Từ chiều qua, thủy điện Sông Tranh 2 bắt đầu xả nước qua tràn với lưu lượng xả trung bình từ 50 đến 500 mét khối một giây.
Trước khi vận hành điều tiết hồ chứa, công ty đã có thông báo đến các cơ quan đơn vị có liên quan.
Để chủ động ứng phó và duy trì mực nước hồ thấp hơn cao trình là 175 mét.
Trước khi vận hành điều tiết hồ chứa, công ty đã có thông báo đến các cơ quan đơn vị có liên quan.
Để chủ động ứng phó và duy trì mực nước hồ thấp hơn cao trình 175 mét.
Đến thời điểm này, mực nước hồ chứa thủy điện Sông Tranh 2 đã lên gần đến mức nước dâng bình thường.
Lưu lượng nước về hồ gần gấp đôi so với lưu lượng nước qua hai tổ máy để phát điện.
Theo ghi nhận, việc tiến hành xả tràn để chủ động điều tiết hồ chứa đã được thực hiện đúng chỉ đạo của tỉnh Quảng Nam.
Và quy định của quy trình vận hành liên hồ chứa do Thủ tướng Chính phủ ban hành và đảm bảo an toàn cho hạ du.